Theo Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, sự cố sạt lở tại nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba đã làm 17 công nhân mất tích và hiện vẫn chưa liên lạc được.
Đoàn công tác đi kiểm tra xác minh gồm 13 người gặp nạn cũng chưa thể liên lạc.
Hiện nay, phần lớn công nhân ở Thủy điện Rào Trăng Ba đã đi được về khu vực Thủy điện Rào Trăng 4 cách đó khoảng 10 km.
Trong tối qua, lực lượng chức năng đã đưa 5 người bị thương tại nhà máy thủy điện Rào Trăng 4 được về cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bình Điền, thị xã Hương Trà.
Đến thời điểm hiện tại, đoàn công tác Ban chỉ đạo Sở Chỉ huy Tiền Phương đang xây dựng phương án chặt chẽ để tìm kiếm những người mất tích.
Cử các lực lượng tinh nhuệ kết hợp với người dân thông thạo địa hình để tiếp cận hiện trường, đảm bảo thông tin liên lạc thông suốt đối với lực lượng tham gia tìm kiếm.
Hướng tới ba mục tiêu là khu vực thủy điện Rào Trăng 3, Rào Trăng 4 và thủy điện Alin B2, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng phương tiện lực lượng cơ động đến những vị trí đã được khai thông.
Thông tin mới nhất về bão số 7.
Nay ở đảo Bạch Long Vĩ đã quan trắc được gió mạnh 19 m trên giây cấp 8, giật 29 m trên giây cấp 11.
Ở đảo Cô Tô có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Vào hồi 4 giờ, vị trí tâm bão ở ngay trên vịnh Bắc Bộ, cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 70 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 180 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới bão đi vào đất liền các tỉnh từ Thái Bình đến Nghệ An.
Với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, sau đó suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Hoàn lưu của bão kết hợp với không khí lạnh sẽ gây ra một đợt mưa lớn ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ kéo dài từ ngày hôm nay cho đến ngày thứ Sáu.
Nguy cơ lũ lên gây ngập lụt, lũ quét và sạt lở đất.
Một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn nhất miền Trung Tây Nguyên vừa được công an thành phố Đà Nẵng triệt phá thành công.
Bước đầu xác định đường dây đánh bạc trên 10.000 tỷ đồng, trong đó chỉ riêng từ tháng 5 năm 2020 đến nay.
Là trên 6.250 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Bùi Mạnh Trí, trú tại thành phố Đà Nẵng, đã liên hệ với nhà cái ở nước ngoài.
Để nhận các tài khoản cá cược Supermaster với trị giá mỗi tài khoản nhiều triệu đô la Mỹ để hoạt động cá độ bóng đá, cá cược trực tuyến.
Từ các tài khoản nói trên, Trí đã phân thành các tài khoản nhỏ hơn cho hàng loạt đại lý.
Các đại lý này trực tiếp đánh bạc và phân chia hàng nghìn tài khoản con cung cấp cho những người tham gia đánh bạc.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều tỷ đồng, hai xe ô tô, 27 điện thoại di động, 5 thẻ tiến dụng ngân hàng.
Một khẩu súng quân dụng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan điều tra đang tạm giữ hình sự 11 người có liên quan, đồng thời tiếp tục truy bắt số đối tượng còn lại đang bỏ trốn.
Sau nhiều ngày nghị án, chiều ngày 13 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã tuyên mức án 16 năm tù.
Đối với Nguyễn Văn Phi, trú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng năm 2018, khi đang làm việc tại nước ngoài, Phi gọi về Phạm Đình Luận nhờ tìm người mở các tài khoản ngân hàng.
Và hứa trả tiền mỗi thẻ 3 triệu đồng. Sau đó Luân tiếp tục nhờ Nguyễn Hữu Thu và Phạm Đình Phi làm giả chứng minh.
Để lập hàng chục tài khoản bán lại cho Nguyễn Văn Phi.
Có tài khoản các đối tượng cấu kết giả danh nhân viên viễn thông, giả danh công an, yêu cầu nạn nhân chuyển tiền để phục vụ cho công tác điều tra.
Lo sợ bốn người ở Nghệ An và một người Khánh Hòa đã chuyển qua tài khoản cho các đối tượng hơn 3,3 tỷ đồng.
Tháng 11 năm 2018, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã đưa ba bị cáo ra xét xử và tuyên phạt Phạm Đình Luận 15 năm tù.
Nguyễn Hiệu Thu 12 năm tù và Phạm Đình Phi 8 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đầu tháng 3 năm 2020, khi Phi về nước thì đã bị công an bắt giữ.
Thông tin từ Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính từ 18 h ngày 13 tháng 10 đến 6 h ngày 14 tháng 10, Việt Nam không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Và đến nay nước ta ghi nhận tổng cộng 1.113 trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó có tổng cộng 691 ca mắc covid mười chín do lây nhiễm trong nước.
Việt Nam cũng đã sang ngày thứ 42 không ghi nhận ca bệnh ngoài cộng đồng.
Và đã có 101.026 trên 1.113 trường hợp mắc COVID-19 được điều trị khỏi bệnh.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.